Trong bối cảnh nhiều bệnh viện trên cả nước vẫn còn thiếu thuốc, vật tư y tế cho công tác chữa bệnh.
Không ít bệnh viện đã chủ động trong công tác đấu thầu thuốc và tự y tế.
Nhờ đó cơ bản bảo đảm nguồn cung thuốc, vật tư y tế phục vụ công tác khám và chữa bệnh.
Có nhiều bệnh lý nền nên bà Thùa phải thường xuyên xét nghiệm 6 tháng một lần.
Mặc dù vậy, bà chưa từng phải chờ đợi hay phải quay về vì bệnh viện thiếu vật tư khi đi khám tại bệnh viện Hữu Nghị.
Sáu tháng là bà xét nghiệm lần mới xét nghiệm được 2 tháng đấy này, tổng thể đấy, làm được hết các xét nghiệm chứ không phải về đâu.
Đi các khoa lên A10, tất cả các nơi đều đều đầy đủ hết, không thiếu.
Cũng như bà Thùa, ông Duệ bị viêm đường tiết niệu, huyết áp cao, phải sử dụng nhiều loại thuốc.
Thế nhưng 100% thuốc bác sĩ kê đơn ông đều được cấp đủ.
Không biết ai thế nào nhưng mà tôi thì thấy chưa thấy có các loại thuốc.
Mà bác sĩ kê thì.
Được hết, không thấy thiếu cái gì cả.
Tại khoa khám của Bệnh viện Hữu Nghị, mỗi ngày ghi nhận 1.000 bệnh nhân đến khám, hầu hết là người cao tuổi với đa dạng mặt bệnh.
Một người bệnh có thể có nhiều bệnh lý nền, cần thường xuyên phải đi khám và xét nghiệm tổng thể.
Để hạn chế việc thiếu vật tư y tế, bệnh viện đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp ngay từ cuối các năm trước.
Mỗi tuần đều căn cứ vào thực tế khám bệnh để nắm bắt kịp thời tình hình vật tư tại các khoa phòng để kịp thời bổ sung.
Thường xuyên có những cái kế hoạch nó rất là xa, các cái kế hoạch đấy thì được thực hiện, được các cái phòng ban chức năng phối hợp thực hiện rất là nhịp nhàng.
Chính vì vậy mà việc cung ứng thuốc cho để điều trị ngoại trú nói riêng và các cái trang thiết bị và thuốc để điều trị nội trú nói chung ở Bệnh viện Hữu Nghị là hoàn toàn được đáp ứng.
Tôi luôn rà soát xem có những hợp đồng nào có vấn đề gì, có trục trặc gì về cái khâu sản xuất kinh doanh.
Cũng như là cái chuỗi.
Cung ứng để mua sắm bổ sung hoặc là mua ngoài thầu hoặc thậm chí là xin tài trợ.
Đối với các danh mục đấu thầu tập trung cấp quốc gia, trong thời gian qua Bộ Y tế đã nỗ lực để giải quyết.
Tuy nhiên vẫn có những yếu tố khách quan khiến cho việc thiếu trang thiết bị y tế còn tồn tại.
Việc các bệnh viện chủ động từ sớm từ xa sẽ giúp bảo đảm công tác điều trị cho bệnh nhân không bị gián đoạn.